Trong phiên thảo luận tại hội nghị trực tuyến Ban chấp hành Hiệp hội An sinh ASEAN ASSA lần thứ 37 với chủ đề.
Mở rộng diện bao phủ an sinh xã hội, đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chia sẻ kinh nghiệm.
Bảo đảm an sinh xã hội cho người dân và doanh nghiệp trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Và trong đó thì có việc đẩy mạnh triển khai ứng dụng công nghệ thông tin để giúp người dân có thể tra cứu dễ dàng hơn.
Về thông tin quá trình tham gia cũng như là thụ hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Dịch COVID-19, tại Việt Nam đã có hàng nghìn doanh nghiệp, hợp tác xã tạm dừng hoạt động.
Giảm quy mô hoặc thu hẹp sản xuất kinh doanh. Hàng triệu lao động bị mất việc, giãn việc, nghỉ việc luân phiên.
Dẫn đến số người hưởng trợ cấp một lần tăng 8% so với cùng kỳ. Số người hưởng trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp đã tăng 20.
Trước tình hình đó, Chính phủ đã kịp thời ban hành nghị quyết 42 thông qua gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động.
Tới tháng 11 thì cái số mà doanh nghiệp được thụ hưởng chính sách này khoảng là 1.600 đơn vị với số lao động là gần 170.000 người.
Và số tiền tạm dừng đóng được khoảng 630 tỷ đồng. Đối với cái danh sách lao động mà tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ không hưởng lương được thực hiện là 168.000 đối tượng.
Với mong muốn quyết tâm xây dựng một cộng đồng an sinh xã hội ASEAN đồng thuận và phát triển thịnh vượng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chia sẻ một số bài học kinh nghiệm trong công tác bảo đảm.
Và doanh nghiệp. Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã rút ngắn các cái thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Để người dân, người lao động và doanh nghiệp được hưởng các chế độ theo quy định của pháp luật.
Đẩy mạnh phương thức chi trả không dùng tiền mặt, sử dụng linh hoạt cái thẻ bảo hiểm xã hội.
Để người dân có điều kiện tốt nhất trong việc khám chữa bệnh.
Đó là sử dụng cái hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên cái ứng dụng điện thoại thông minh.
Thay cho thẻ giấy trong cái việc khám chữa bệnh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang đẩy mạnh triển khai ứng dụng VSSID.
Bảo hiểm xã hội số trên nền tảng thiết bị di động dành cho cá nhân.
Giúp người sử dụng dễ dàng tra cứu thông tin về quá trình tham gia.
và thụ hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ công về an sinh xã hội.
Theo hướng thân thiện, công khai, minh bạch.
Tạo thuận lợi cho người dân, lấy người dân làm trung tâm phục vụ.